Sau một tuần xét xử và nghị án, vào chiều hôm nay, Hội đồng xét xử đã trả hồ sơ để yêu cầu điều tra bổ sung 8 điểm chưa rõ.
Trong vụ án Văn Kính Dương cùng đồng phạm sản xuất buôn bán ma túy.
Tám vấn đề tòa yêu cầu làm rõ gồm việc Văn Trọng Thái khai vào thành phố Hồ Chí Minh giao 4 tỷ đồng cho Dương.
Trong khi ông Thái biết rõ Dương trốn nã.
Tòa đề nghị điều tra dấu hiệu che giấu tội phạm của Thái.
Ngọc và Lê Hương Giang từng khai Dương buôn bán ma túy, nhưng tại tòa, bị cáo Ngọc phản cung.
Việc Dương trốn khỏi trại giam Thanh Lâm có nhiều người tham gia.
Do vậy, Dương bị khởi tố tội trốn khỏi nơi giam giữ bị mâu thuẫn về điều khoản.
Bên cạnh đó cần xác định số tiền thu lợi bất chính của các bị cáo, làm căn cứ xác định tội.
Xem xét bản án mới đây, xét xử Dương đã có hiệu lực hay chưa để làm căn cứ tổng hợp hình phạt.
Trong quá trình điều tra, cảnh sát thu giữ một số hóa chất không nằm trong việc sản xuất ma túy.
Cần làm rõ các bị cáo dùng hóa chất này làm gì.
Làm rõ hành vi của một số đối tượng liên quan.
Để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.